Khi những đóa hoa đào, hoa mai đua nhau khoe sắc thắm cả góc trời thì cũng là lúc một mùa xuân tươi đẹp lại tới.
Và đây là dịp để những người con xa quê hương quay trở về sum họp cùng gia đình.
Nhưng với những người lính nhận nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Việc có một cái Tết ý nghĩa to lớn hơn, đó là Tết bình yên, hạnh phúc của toàn dân tộc.
Trong tiết trời se lạnh của một sáng đầu xuân, không khí tập luyện sẵn sàng chiến đấu của cán bộ.
Chiến sĩ Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh rất sôi nổi và hăng say.
Những gương mặt rắn giỏi, dạn dày sương gió của những người con, người cha, người anh.
Không được tề tựu bên gia đình ngày Tết vẫn rạng ngời.
Đối với các chiến sĩ trẻ, năm đầu tiên đón Tết trong quân ngũ chắc chắn sẽ là một năm đáng nhớ và nhiều kỷ niệm.
Tuy đón Tết xa người thân nhưng ở bên cạnh đồng đội, gia đình thứ hai của mình.
Không khí mùa xuân của các chiến sĩ vẫn tràn đầy sự vui tươi và ấm áp.
Tuy là phải thực hiện nhiệm vụ là trực chiến 100%.
Quân số ở lại, nhưng mọi người đều vui vẻ hòa đồng với nhau.
Và ban chỉ huy các cấp đều tạo điều kiện cho người thân lên thăm các chiến sĩ của mình.
Để tạo ra một cái không khí vui vẻ, lành mạnh và cho các chiến sĩ bộ đội an tâm tư tưởng.
Để chấp hành các nhiệm vụ, các nghĩa vụ mà được giao cho thật tốt.
Là một người sĩ quan thì đã xác định rõ vị trí, vai trò, trách nhiệm.
Nhiệm vụ thiêng liêng.
Của Tổ quốc đó là gìn giữ, bảo vệ sự yên bình cho đất nước.
Thì bản thân cùng với đơn vị đã xác định được vai trò trách nhiệm.
Cũng như là xác định được cái Tết này, nhiệm vụ chính là trực sẵn sàng chiến đấu.
Cũng như là công tác huấn luyện.
Để đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ được đón Tết vui vẻ, đầm ấm.
Chỉ huy đơn vị đã tổ chức nhiều hoạt động như thi trang trí mâm ngũ quả.
Làm báo tường, các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ.
Trò chơi dân gian như nhảy bao bố, kéo co, tạo không khí xuân trong đơn vị.
Gắn với sẵn sàng chiến đấu.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh thành phố cũng đã tổ chức quán triệt nghiêm túc.
Chỉ thị của Tư lệnh Quân khu, của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về trực sẵn sàng chiến đấu.
Đặc biệt là chúng tôi đã chấp hành nghiêm chỉ lệnh sẵn sàng chiến đấu.
Của Tư lệnh Quân khu tăng cường giáo dục cho cán bộ chiến sĩ.
An tâm tư tưởng, xác định tốt nhiệm vụ.
Và xác định đây là nhiệm vụ vinh dự và trách nhiệm.
Chúng tôi phối hợp chặt chẽ với các lực lượng công an.
Và các lực lượng chức năng để tham mưu cho thành ủy, ủy ban.
Kịp thời xử lý các tình huống đã xảy ra trên địa bàn thành phố.
Về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân vui đón Tết.
Cho mọi người dân thành phố đều có đón một cái mùa xuân vui tươi và hạnh phúc.
Tết của những người lính xa nhà luôn đi liền với niềm vui.
Và trách nhiệm lớn lao, dù gian khó, gian khổ.
Và nhiều thách thức, nhưng trên khuôn mặt họ vẫn luôn rạng ngời.
Niềm vui và sự tự hào.
Tình cảm thân thiết chân tình của đồng chí đồng đội.
Những người lính trẻ sẽ giúp các anh vững tay súng.
giữ bình yên cho mọi gia đình có một cái Tết trọn vẹn, hạnh phúc.
Xin được chúc các anh, những người lính Tết này.
Có một mùa xuân vui tươi và ấm áp.